Chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay, theo thông tin từ lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông dịp lễ Giáng sinh.
Một số tuyến đường tại địa bàn quận Hoàn Kiếm sẽ được phân luồng lại.
Theo đó, một số chốt khu vực nhà thờ lớn sẽ thực hiện phân luồng như sau.
Chốt Tràng Thi Quang Trung, Tràng Thi Nhà Trung, phân luồng theo hướng Tràng Thi Cửa Nam.
Chốt Hàng Trống nhà thờ, phân luồng theo hướng Hàng Trống Lê Thái Tổ, Bà Triệu.
Chốt Phủ Doãn Hàng Bông, Phủ Doãn Ngõ Huyện, Phủ Doãn Thọ Sương, Phủ Doãn Ấu Triệu.
Phân luồng theo các hướng Triệu Quốc Đạt Hai Bà Trưng, Hàng Bông Cửa Nam, Hàng Bông Đường Thành Phùng Hưng Hàng Điếu.
Bắt đầu từ 17 h 30 phút ngày hôm nay, cấm ô tô xe máy đi vào phố nhà thờ, phường Hàng Trống.
Các chốt kiểm soát cũng kiểm tra giấy mời gửi tới người dân bà con theo đạo.
Đã được các cơ sở tôn giáo thông qua trước đó, kiểm soát lượng người ra vào để phòng chống dịch.
Mục đích của kế hoạch là bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn quận trước, trong và sau lễ Giáng sinh.
Không để xảy ra gây dối trật tự công cộng, cháy nổ, ùn tắc giao thông.
Hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người, bảo đảm phục vụ bà con giáo dân, cán bộ nhân dân.
Đón Noel, Tết Dương lịch an toàn, không để phát sinh, lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Giáng sinh đang về trên các xứ đạo trong niềm hân hoan của bà con giáo dân.
Nhằm bảo đảm công tác an ninh trật tự, nhất là khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Công an các tỉnh Nghệ An, Nam Định đã triển khai các phương án để mang lại một mùa Giáng sinh.
Một năm mới an lành, hạnh phúc.
Tại huyện Xuân Trường, nơi được xem là trung tâm công giáo của tỉnh Nam Định.
Với nhiều nhà thờ đẹp, cổ kính bậc nhất cả nước.
Không khí Giáng sinh đã hiện diện.
Nếu như những năm trước đây, những tuyến đường giao thông dẫn vào các nhà thờ.
Được trang hoàng cờ hoa, đèn điện lấp lánh, hệ thống hang đá, cây thông Noel đẹp rực rỡ.
Thì năm nay do ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả, bảo vệ sức khỏe cho bà con giáo dân.
Nên các nhà thờ trên địa bàn đã thu hẹp quy mô tổ chức.
Hoãn các hoạt cảnh ca mừng Giáng sinh ngoài trời, hạn chế khách đến tham quan.
Khác đó là cái việc chấp hành của giáo xứ cũng như ba họ lẻ là bà con chấp hành rất tốt.
Việc mà thực hiện công tác phòng chống dịch.
Qua công tác nắm tình hình thì chúng tôi, lực lượng công an xã đã tham mưu cho Thường trực Đảng ủy, Ủy ban nhân dân.
Làm việc với bốn ban hành giáo, đặc biệt là cụ linh mục phụ trách giáo xứ Phu Nhai.
Sự chuẩn bị cái hang đá cho bà con vui đón Noel năm 2022 này đã được rút gọn.
Từ những mọi năm là trên 20 hang đá.
Năm nay chỉ còn có mỗi một giáo xứ giáo họ chỉ còn một hang đá.
Như vậy là cái việc mà tuyên truyền vận động của Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Xuân Phương.
Đến tận các cơ sở giáo dân đã được chấp hành rất tốt.
Tại Nghệ An, để đảm bảo an ninh trật tự dịp Giáng sinh và năm mới.
Trước đó, công an tỉnh cũng đã chỉ đạo các huyện có đông đồng bào Công giáo.
Chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền, tổ chức ký kết quy chế phối hợp.
Với các cơ sở tôn giáo trên địa bàn trong công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật và bảo đảm.
Ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19. Không chỉ đấu tranh phòng chống hiệu quả các loại tội phạm.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp lễ Giáng sinh và năm mới.
Lãnh đạo công an tỉnh cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổ chức ra quân đồng loạt.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, đảm bảo cho người dân và du khách đi lại.
Vui chơi được an toàn, thông suốt.
Thực hiện cái mệnh lệnh của giám đốc công an tỉnh về mở đợt ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm trước trong và sau Tết, cũng như xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, thì đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh đã tiến hành xử lý trên nhiều lĩnh vực.
Các chuyên đề như là về nồng độ cồn, ma túy, chở hàng quá khổ quá tải.
Và tối hôm nay là đội đã tổ chức kiểm tra và xử lý chuyên đề về nồng độ cồn.
Và trong quá trình xử lý với nồng độ cồn này, anh em vẫn phải đảm bảo.
Công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo hiệu quả về công tác xử lý.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo về công tác phòng chống dịch cho lực lượng.
Đến thời điểm hiện tại, mọi phương án, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ mùa Giáng sinh và đón chào năm mới trên địa bàn hai tỉnh.
Nghệ An và Nam Định đã được triển khai tận cơ sở.
Tin rằng với sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành.
Nhất là sự chủ động quyết liệt của lực lượng công an hai tỉnh.
Sẽ góp phần đem lại một mùa Giáng sinh, một năm mới an lành, hạnh phúc cho đồng bào xứ đạo.
Tiếp tục phiên xét xử vụ bằng cấp giả tại trường Đại học Đông Đô.
Sáng nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội tiến hành luận tội.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên ông Dương Văn Hòa, cựu hiệu trưởng Đại học Đông Đô.
Mức án 12 đến 13 năm tù về tội giả mạo trong công tác, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Cùng tội danh, hai cựu phó hiệu trưởng Trần Kim Oanh và Lê Ngọc Hà.
Bị đề nghị mức án từ 9 đến 10 năm tù, phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Bảy bị cáo còn lại gồm Trần Ngọc Quang, Phó trưởng phòng quản lý đào tạo và quản lý sinh viên.
Nguyễn Thị Huệ, cựu trưởng phòng tài chính kế toán, Phạm Vân Thùy, Lê Thị Thanh Tâm.
Nguyễn Thị Ngọc Thái, Lê Thị Lương, Ngô Quang Hiển.
Bị đề nghị từ 12 tháng tù treo đến 9 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, cơ quan truy tố đề nghị tòa tuyên thu nộp ngân sách hơn 7,1 tỷ đồng.
Mà Đại học Đông Đô đã thu lời bất chính từ hành vi làm bằng giả.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, quá trình tuyển sinh, Trần Khắc Hùng.
Chủ tịch hội đồng quản trị của nhà trường, thấy một số cá nhân có nhu cầu sử dụng văn bằng hai.
Để thi nâng ngạch, thi công chức.
Vì động cơ vụ lợi, Hùng đã chỉ đạo các bị cáo làm giả văn bằng hai hệ chính quy.
Để cấp cho hàng trăm trường hợp và thu lời bất chính 7,1 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan tố tụng làm rõ 210 trường hợp, còn 221 trường hợp xác định được họ tên.
Nhưng không tìm ra nơi cư trú.
Công an huyện Sụng.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa A Trịa.
Sinh năm 1969, trú tại xã Nà Ngự, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 572 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 58,37 g.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Mùa A Triệu đã từng có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chỉ trong một tuần ra quân cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện bắt giữ 14 vụ 14 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 5.600 g heroin và 700 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hà Văn Ban, 29 tuổi.
Trú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, tháng 7 năm 2021.
Hà Văn Ban kết bạn với một phụ nữ.
Với một số phụ nữ trên mạng xã hội Facebook, tự giới thiệu mình là Lê Ngân Hải, 29 tuổi.
Nhà ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông và đang công tác tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước.
Lợi dụng sự tin tưởng của một phụ nữ trên Facebook, Ban đã viện ra nhiều lý do.
Để vay mượn tiền và chiếm đoạt gần 150 triệu đồng.
Với thủ đoạn tương tự, tháng 10 năm 2021, Ban tiếp tục kết bạn Facebook.
Với một người phụ nữ ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và giới thiệu mình công tác tại Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai.
Tiếp theo, Ban lừa người phụ nữ này chuyển 100 triệu đồng vào tài khoản.
Để đặt cọc cùng mua nhà nhưng không thực hiện mà chiếm đoạt số tiền trên.
Cuối tháng 11, Ban tiếp tục lừa người phụ nữ này thêm 40 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa.
Đã thu giữ số tiền 100 triệu đồng, hai điện thoại di động cùng một số giấy tờ có liên quan.
Theo thông tin từ Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Đơn vị đã tiếp nhận hàng chục vụ việc người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua mạng xã hội và điện thoại đến cơ quan công an trình báo.
Những chiêu trò như giả danh cơ quan công quyền.
Hay một số đối tượng thông qua điện thoại hoặc mạng xã hội.
Làm quen, hứa hẹn tặng quà, gửi tiền với giá trị lớn.
Đã được các cơ quan chức năng cảnh báo nhiều lần.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn sập bẫy lừa đảo.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Đối tượng Vũ Thị Nhung sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nhữ Hán, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn lập tài khoản Facebook.
Mang tên đàn ông là Trần Quang Khánh.
Kết bạn với nạn nhân nữ sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Quá trình trò chuyện gần 5 tháng.
Đối tượng đã lấy được lòng tin của nạn nhân.
Và yêu cầu bị hại chuyển tiền vào tài khoản.
Với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng. Khi nói chuyện làm quen thì đối tượng giả danh là đàn ông để tán tỉnh yêu đương, từ đó thì bị hại tin tưởng. Mới đầu thì có vay tiền của bị hại, những cái lần vay đều trả đầy đủ. Thế sau đó thì đối tượng có thấy bị
Để lấy được lòng tin của nhiều nạn nhân.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng không mới.
Vẫn là thủ đoạn giả danh cơ quan công quyền.
Để dọa chuyển tiền.
Hoặc cung cấp thông tin cá nhân.
Nhiều trường hợp bị hại thiếu thốn tình cảm.
Trong quá trình trò chuyện.
đối tượng đã lấy được lòng tin
các đối tượng tạo dựng mối quan hệ
Nên nạn nhân dễ tin tưởng và sập bẫy lừa đảo.
Như trường hợp này.
Thực ra quá trình nói chuyện.
Thì đối tượng rất là quan tâm hỏi han tôi.
Và động viên tôi nhiều khi trong cuộc sống.
Cho nên là tôi cũng cảm thấy.
Đối tượng rất là chân thành đối với tôi.
Nên là tôi đã nảy sinh tình cảm.
Và tôi cũng không nghi ngờ gì đối với đối tượng cả.
Tôi thấy là.
Tôi rất là nhẹ dạ cả tin.
Tôi cũng cho mượn tiền.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tình hình tội phạm liên quan đến hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản diễn biến khá phức tạp.
Từ đầu năm đến nay.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã tiếp nhận hàng chục bị hại đến trình báo.
Nắm bắt thông tin.
Đơn vị đã đấu tranh triệt phá được 6 vụ với 6 đối tượng.
Tuy nhiên, để các đối tượng xấu.
Thực hiện được hành vi.
Phần lớn cũng do người dân còn chủ quan lơ là.
Hiện nay là người dân.
Cái nhu cầu sử dụng các trang mạng xã hội.
Rất là lớn.
Khi mà không có những cái thông tin.
Xác định được thông tin đầy đủ.
Và nhẹ dạ cả tin.
Và đồng thời là thực hiện theo các yêu cầu của các đối tượng.
Do vậy là cái hành vi lừa đảo này vẫn diễn ra.
Đề nghị là người dân.
Không thực hiện theo yêu cầu của các đối tượng.
Phải cân nhắc.
Tính toán thật là kỹ.
Và đồng thời là.
Thông tin và báo.
Cơ quan chức năng nơi gần nhất.
Để cùng phối hợp để.
Xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật. Một lần nữa, cơ quan chức năng khẳng định người dân cần tỉnh táo khi tiếp xúc với những người lạ trên mạng xã hội qua điện thoại. Nếu gặp các trường hợp nghi ngờ, người dân cần liên hệ thông báo ngay tới.
Cơ quan chức năng hoặc đường dây nóng của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang 069 24 29 148 để được phối hợp giúp đỡ.